Sản xuất, người kinh doanh, cán bộ quản lý và người tiêu dùng được nâng cao, hình thành nếp sống văn hóa trong sản xuất kinh doanh, tiêu dùng thực phẩm an toàn. Trong 6 tháng đầu năm 2020, lực lượng chức năng tại 63 tỉnh thành phố đã kiểm tra gần 282.000 cơ sở, phát hiện hơn 38.100 cơ sở vi phạm về an toàn thực phẩm, đã xử lý gần 6.800 cơ sở với số tiền phạt gần 15,8 tỷ đồng.
Ngoài các hình thức xử phạt chính, các địa phương còn áp dụng hình thức xử phạt bổ sung và biện pháp khắc phục hậu quả như đình chỉ hoạt động, đình chỉ lưu hành, tiêu hủy sản phẩm.
Bộ Công an cũng cho biết từ đầu năm đến nay, Công an đã tiếp nhận và xử lý hơn 2.000 vụ về.
Sinh an toàn thực phẩm. Thưa quý vị, mua bán hàng hóa qua mạng xã hội tiềm ẩn nhiều nguy cơ khi liên tiếp xảy ra nhiều trường hợp lừa đảo.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi
Sau đây cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Đầu tháng 6 năm 2020, chị Lê Thị Oanh là chủ cơ sở thu mua heo con ở thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến công an huyện Nghĩa Hành trình báo về việc bị lừa 70 con heo trị giá trên 170 triệu đồng.
Trước đó, thông qua việc giao bán heo trên mạng xã hội Facebook, một người phụ nữ liên lạc thống nhất mua heo bằng việc chuyển khoản cho chị.
Xong xuôi mọi việc thì không cần.
Suy nghĩ thì tự nhiên là thấy tiền bắn vào tài khoản, nhưng mà là một cái giấy là kiểu cái hóa đơn là chuyển tiền thành công á.
Nhưng mà em cũng nghi ngờ, nhưng mà xong cái lúc em hỏi mọi người thì mọi người bảo là cái giấy này là nếu mà có đúng tên ấy, đúng tên, đúng tài khoản thì thứ hai sẽ lấy tiền.
Thì hôm đấy là tối thứ bảy thì em cũng chẳng nghĩ ngợi gì.
Đến em cho giao nhận heo thì chỉ cho một cái xe, thuê một cái xe ngoài Quảng Bình.
Thì em cũng lúc đó thì em ngày đó em không liên lạc với chị đó xem là.
Vì em nghĩ em nhận được tiền rồi, heo thì giao rồi, em không liên lạc lại.
Sau nhiều ngày giao heo nhưng vẫn chưa nhận được tiền qua tài khoản nên chị Oanh mới biết mình đã bị lừa.
Cùng thời gian này, trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuất hiện thủ đoạn lừa mua bán heo như trên.
Nhiều nạn nhân đã sập bẫy kẻ lừa đảo.
Mình xuất heo cho họ là họ chuyển khoản vô cho mình.

Cái giấy không thì mình phải chịu thiệt cái đó.
Trước tình hình trên, công an huyện Nghĩa Hành đã tập trung lực lượng điều tra vụ việc.
Lần theo dấu từ các xe ô tô chở heo cũng như camera giám sát trên quốc lộ.
Công an huyện Nghĩa Hành đã tìm ra đối tượng lừa đảo là Trần Thị Vi Vi, 28 tuổi, ở xã Ba Dinh, huyện Ba Tơ.
Em có lên Facebook, em tìm kiếm lên cái hội chăn nuôi heo.
Em cũng có ý định nuôi heo, thế này em cũng.
Sau đó thì em mới lập một cái phiếu thu giả, thì một cái phiếu thu của ngân hàng.
Thì em nói rằng là dạ chị ơi, em cần muốn mua heo của chị.
Con trị giá 173 triệu thì chị báo giá.
Sau đó là chị mới nói là chuyển khoản cho chị đi.
Em mới nói rằng dạ bây giờ em chuyển khoản cho chị ạ.
Thủ đoạn của đối tượng là lên Facebook tìm kiếm ai đăng bài mua bán heo thì lấy thông tin để lừa đảo.
Đối tượng chỉnh sửa giả mạo phiếu tiền ngân hàng gửi qua người bán.